Thưa quý vị, cuộc đấu tranh với tội phạm hình sự luôn thường trực muôn vàn khó khăn.
Đối với những đối tượng trốn truy nã đặc biệt nguy hiểm và nguy hiểm thì hành trình đấu tranh với loại tội phạm này là cả một quá trình cam go nguy hiểm.
Nhưng với niềm đam mê, công việc và ý chí quyết tâm để đưa những tên tội phạm nguy hiểm về quy án.
Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an đã lập nên nhiều chiến công xuất sắc, góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong cả nước.
Đối tượng Vương An Thánh quốc tịch Trung Quốc bị truy nã quốc tế về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền trị giá 5 triệu nhân dân tệ.
Đã bị các trinh sát của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an Việt Nam bắt giữ vào khoảng giữa tháng 6 vừa qua sau 2 năm lẫn trốn tại Việt Nam.
Mới đây nhất, ngày 15 tháng 12 năm 2015, đối tượng Triệu Quân Sự có quyết định truy nã đặc biệt về tội cướp tài sản, giết người trốn khỏi nơi giam giữ.
Lực lượng cảnh sát truy nã toàn quốc đã bắt giữ trên 7.000 đối tượng, gần 2.000 đối tượng nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm.
Riêng Cục Cảnh sát truy nã tội phạm trực tiếp bắt 426 đối tượng, trong đó có tới 176 đối tượng nguy hiểm và đặc biệt nguy hiểm.
Đó là thành tích đáng khích lệ cho những cố gắng của lực lượng cảnh sát truy nã toàn quốc nói chung và của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm nói riêng. Chúng tôi đã tham.

Tội phạm đang diễn biến ngày càng phức tạp, có chiều hướng gia tăng ở một số loại tội, trong đó có loại tội đặc biệt nguy hiểm như giết người cướp tài sản.
Các tội phạm về kinh tế, tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia.
Các đối tượng liên quan đến ma túy, tội phạm giết người, cướp tài sản thường mang theo hung khí chống trả quyết liệt lại lực lượng truy bắt, trong đó có lực lượng cảnh sát truy nã.
Việc phát hiện tìm ra các đối tượng truy nã rất khó khăn. Chính vì vậy đã đặt ra nhiều nặng nề cho công tác truy nã.
Chúng tôi sẽ phải tiếp tục rà soát toàn bộ cái số lượng đối tượng truy nã còn ngoài xã hội, lên danh sách, rồi xây dựng kế hoạch cụ thể.
Và giao chỉ tiêu cho các đơn vị, giao cho PC52, công an các địa phương cùng phối hợp để bắt.
Trong đó có cả những đối tượng trốn đi nước ngoài, đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Chúng tôi cũng phải tiếp tục làm cái này tốt hơn trong thời gian tới.
Trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm nói chung, tội phạm truy nã nói riêng còn nhiều gian nan phức tạp.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm vì dân, vượt lên mọi khó khăn vất vả, lực lượng cảnh sát truy nã đang từng ngày từng giờ.
Quyết tâm dũng cảm mưu trí trên những trận tuyến vì bình yên cuộc sống.